Ubnd tỉnh Bình Định vừa có văn bản chỉ đạo tạm dừng các hoạt động bơm hút cát.
Trong khu vực dự án khu du lịch sinh thái và biệt thự Đầm Thị Nại thuộc phường Đống Đa.
Thành phố Quy Nhơn. Chỉ đạo này được đưa ra sau khi Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Định.
Có báo cáo kết quả kiểm tra hoạt động bơm hút cát của công ty cổ phần Thị Nại Ecobay.
Để săn lấp dự án khu du lịch sinh thái và biệt thự Đầm Thị Nại.
Theo báo cáo, công ty cổ phần Thị Nại Ecobay đã tận dụng khối lượng bùn cát trong quá trình.
Nạo vét luồng lạch và cồn cát nằm trong dự án để san lấp mặt bằng là phù hợp với hồ sơ thiết kế.
Hồ sơ môi trường đã được phê duyệt. Tuy nhiên, việc khai thác khoáng sản này chưa đăng ký.
Với cơ quan chức năng theo luật khoáng sản, do đó doanh nghiệp này phải tạm dừng hút cát.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp.
Với Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn theo dõi việc đăng ký khu vực, công suất, khối lượng, phương pháp.
Thiết bị và kế hoạch khai thác của công ty cổ phần Thị Nại Ecobay đối với hoạt động bơm hút cát.
Trong khu vực dự án, báo cáo đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh theo quy định.
Trước đó, 60 hộ dân đến trụ sở Ủy ban nhân dân phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn kiến nghị các cơ quan chức năng.
Dừng hút cát ở dự án Thị Nại Ecobay vì lo ảnh hưởng môi trường.